Tiếp tục di chuyển sang phía biển và suy yếu thêm, khiến cho đêm và sáng trời còn có nhiều mây.
Nhưng đến trưa chiều, sự phát triển trở lại của vùng thấp phía Tây sẽ khiến cho mây tan nhanh.
Nhường chỗ cho ánh nắng mặt trời chiếu xuống nhiều hơn.
Nền nhiệt ngày hôm nay tăng nhanh lên khoảng 1 hai độ so với ngày hôm qua.
Và đạt ngưỡng từ 25 đến 28 độ trên toàn Bắc Bộ.
Tại miền Trung, trong ngày hôm nay, từ Thanh Hóa trở vào cho tới Thừa Thiên Huế.
Trời vẫn còn có mây nhiều vào buổi sáng, đến trưa và chiều mây giảm, trời hưởng nắng.
Và nhiệt độ tăng lên khoảng từ 25 đến 27 độ.
Còn đối với khu vực các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, phần từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Hôm nay cũng chuyển nắng nhiều hơn, khiến nền nhiệt tiếp tục giao động trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Và mức nhiệt này sẽ ổn định từ nay đến hết tuần.
Khối không khí biển đang lấn dần sang phía Tây và Tây Nguyên và Nam Bộ.
Sẽ nằm trong vùng phân kỳ ổn định của nó.
Do vậy mà trời phổ biến có mây thay đổi đến ít mây sẽ làm cho thời gian được chiếu nắng tăng dần lên.
Khu vực lại trở về với những ngày có nhiệt độ khá cao.
Từ 31 đến 34 độ ở Tây Nguyên và 33 đến 36 độ ở Nam Bộ.
Số điểm có nắng nóng trên 35 độ sẽ dần mở rộng và đồng đều hơn.
Trên biển khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió chuyển dần sang hướng đông đến đông nam, cường độ cấp 4.
Vào thời điểm buổi sáng sớm, sương mù xuất hiện sẽ khiến cho tầm nhìn xa bị hạn chế dưới 1 km.
Nên bà con ra khơi cần chú ý.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa có lúc có mưa.
Gió đông bắc chuyển dần sang hướng đông, thổi đều với cường độ cấp 4.
Các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa lại có gió đông bắc đến đông cấp 4.
Tình trạng biển tốt với tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Nên thuận lợi cho việc ra khơi khai thác thủy hải sản của bà con.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.